Nếu lấy mức phí thấp nhất là 35.000 đồng một lượt, ô tô dưới 12 chỗ ngồi, thì mỗi ngày trạm thu phí sẽ thu được ít nhất là 1,75 tỷ đồng.
Với thời gian được phép thu phí là 6 năm 4 tháng thì chủ đầu tư sẽ thu được ít nhất là hơn 4.000 tỷ đồng.
Chi phí với lại cái vị trí đặt trạm thì trước kia thì cái chi phí này thì rõ ràng là đây là cái dự án của bộ.
Mà chủ đầu tư thì đã được bộ giao, quyết định giao.
Thành ra là Sở Giao thông là không có tham gia trong vấn đề chi phí, chỉ có phối hợp về một số mặt khác.
Ví dụ như là đơn vị giải phóng mặt bằng để giao mặt bằng lại cho nhà đầu tư thôi.
Chứ còn cái chi phí khác thì ở địa phương tụi tôi không có tham gia.
Cái việc tính cái số tiền để thu được trên một đoạn đường thì không khó.
Nhưng vấn đề là và nó rất là dễ minh bạch, mà nếu muốn đẩy như tôi cũng không đẩy được.
Bởi vì nếu không có người hỗ trợ thì không có cái cơ quan hỗ trợ thì không cách gì mà đẩy được.
Tất nhiên ở chỗ này người ta có tính đến một cái chuyện nữa là người ta đang sợ là trong vòng khoảng 3 năm nữa, 2 năm nữa đó.
Mà cái đường cao tốc Trung Lương cầu Mỹ Thuận mà nó thông thì cái lượng xe người ta nó sẽ rút về bên đó nhiều.
Có những cái cơ chế, có những nguyên tắc mà nó vô cùng bất hợp lý nhưng dường như là lại không được quy định một cách thật là rõ ràng.
Cho nên là triển khai trên thực tế nó dẫn đến là độc đạo, độc quyền.
Người dân không còn cái lựa chọn nào khác.
Trong khi đó bản chất của BOT phải là.
Tạo ra sản phẩm mới, tạo ra tuyến đường mới tốt hơn để người ta lựa chọn, cân nhắc.
Nếu người ta không đi tức là nhà đầu tư sẽ thua lỗ phá sản.
Nếu như ta đi nhiều thì nhà đầu tư sẽ lợi nhiều.
Nhưng ở trường hợp này thì là tất cả đều bắt buộc hết.
Gần như 90% các cái con đường BOT đều bắt buộc.
Hình thức thứ nhất như Cai Lậy, tức là kiểu gì cũng phải đi.
Hình thức thứ hai là tăng phí, hạn chế cấm đoán những cái đường song hành.
Thì đương nhiên cũng phải dồn chủ yếu vào con đường mới.
Như vậy, câu hỏi đặt.
Ra là trách nhiệm của cơ quan quản lý nhà nước nằm ở đâu?
Khi lựa chọn nhà đầu tư chưa có đủ năng lực tài chính và kỹ thuật cũng làm bot.
Và câu hỏi tiếp theo đặt ra là đến khi nào lợi ích của người dân mới được tính đến?
Khi mà nhà đầu tư bot ở đây không còn mang ý nghĩa là giảm gánh nặng cho ngân sách quốc gia.
Vai trò của cơ quan quản lý nhà nước ngày càng mờ nhạt.
Và người dân thì vẫn phải chịu thiệt thòi trước những bất cập.
Trong cơ chế, hành lang pháp lý của các dự án BOT giao thông.
Để minh bạch hóa.
Nguồn thu phí BOT giao thông, Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã tổ chức cuộc họp.
Bàn về giải pháp thu phí không dừng áp dụng cho các trạm BOT.
Sau nhiều trì hoãn và tranh cãi giữa nhà đầu tư BOT và cơ quan cung cấp phần mềm quản lý ETC.
Một quy trình bắt buộc được đưa ra là sau ngày 30 tháng 10 năm 2000.
Nếu trạm bot nào chưa áp dụng công nghệ này thì sẽ phải dừng thu phí.
Mặc dù vậy, nhiều nhà đầu tư BOT vẫn chưa thỏa mãn với cách thức triển khai dịch vụ thu phí không dừng.
Với lý do không thuyết phục.
Bây giờ các dự án BOT của chúng ta là hết sức minh bạch.
Tôi đảm bảo là minh bạch chứ không phải là không minh bạch như báo chí đã nói.
Bởi vì sao? Bởi vì toàn bộ thiết bị không dừng của chúng ta bây giờ.
Nó chỉ có khác tự động không dừng là dừng để mà bán vé mà thôi.
Tuy nhiên, vấn đề minh bạch nằm ở đâu khi chính nhà đầu tư này là công ty BOT 194.
Lại không công khai được số thu trong khoảng thời gian quy định để minh bạch thu phí tại trạm bot này.
Thì chúng ta cứ lấy căn cứ là nếu như mà đều thống nhất trong đó là 7 ngày.
Thì chúng ta căn cứ vào 7 ngày đó thì về tất cả các bộ phận nghiệp vụ sẽ nói ra là bao nhiêu tiền.
Đúng không? Chứ ở đây chúng tôi không thể nói lên tiền được. 7 ngày bình quân là bao nhiêu bây giờ? Nói khoảng thôi. 7 ngày trước đây chúng tôi không thể nói lên.

Cơ quan nghiệp vụ, các cái phòng ban nghiệp vụ của chúng tôi nói lên.
Còn lý do trì hoãn của công ty BOT Cần Thơ Phụng Hiệp là doanh nghiệp lắp đặt thu phí không dừng, không thể minh bạch hơn.
Minh bạch thì là do các cơ quan nhà nước có thẩm quyền qua kiểm tra, đánh giá mới biết được là.
Ai vi phạm mà người nào vi phạm thì chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Chứ không thể nói về một cái việc là tất cả các cái dự án BOT bây giờ đến giai đoạn kinh doanh khai thác.
Lại chuyển cho một cái nhà đầu tư khác, cũng là một doanh nghiệp không phải cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Thì làm sao nói được minh bạch hơn.
Nhà đầu tư khác họ cũng là người quản lý, không phải là cơ quan nhà nước có thẩm quyền, cũng là doanh nghiệp như em.
Thì làm sao lại có thể nói là minh bạch hay không minh bạch ở đây? Việc mà thực hiện.
Nhưng bây giờ là hoàn toàn không đúng. Đối với người.
Dân tôi nói là vẫn phải có bằng công nghệ.
tất cả người ta phải có công nghệ nhưng không muốn tin vào con người
Đúng không? Công nghệ lưu trữ, công nghệ hình ảnh.
Thì cái không dừng là cái là nó minh bạch, tức là minh bạch cho vấn đề về thu phí.
Tháng 10 mà xe không thể có chuyện xe đi từ Bắc vào Nam lại dừng ở chỗ Bảo Lộc Hiệp được.
Tôi nói rõ ràng như thế.
Đã đến lúc cơ quan chức năng, mà ở đây là Bộ Giao thông Vận tải.
Cần phải vào cuộc quyết liệt hơn để những quy định minh bạch hơn trong dự án BOT được triển khai.
Và lợi ích của người dân cần phải được nhắc đến trong tất cả các dự án như thế này.
Bởi không thể để một dự án làm vì người dân mà để người dân phản ứng dữ dội như vậy.
Và chỉ khi nào những dự án BOT bảo đảm hài hòa lợi ích của ba bên.
Nhà nước, nhà đầu tư và người dân.
Thì khi đó các dự án bot mới thực sự phát huy hiệu quả, góp phần vào sự tăng trưởng của nền kinh tế.